Ngày 5 tháng 8, Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Đắk Lắk năm 2020 đã quyết định.
Kỳ thi tốt nghiệp năm nay, tỉnh sẽ chia thành hai đợt theo tinh thần chỉ đạo chung của Bộ Giáo dục.
Tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trong điều kiện các tỉnh thành phố thực hiện giãn cách cách ly xã hội do dịch covid mười chín.
14 huyện thị xã thuộc tỉnh Đắk Lắk sẽ tiến hành thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 1.
Diễn ra từ ngày 8 tháng 8 đến ngày 10 tháng 8.
Riêng đối với thành phố Buôn Ma Thuột, do thực hiện cách ly xã hội để phòng chống dịch covid 19.
Nên được tổ chức thi tốt nghiệp trung học phổ thông vào đợt hai.
Cùng với các thí sinh được cho là thuộc F1, F2 nằm trong diện cách ly.
Theo số liệu thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ có hơn 19.400 thí sinh dự thi.
Được bố trí tại 32 điểm thi, trong đó thành phố Buôn Ma Thuột được có 9 điểm thi.
Với hơn 5.390 thí sinh sẽ được tổ chức thi vào đợt hai.